Chiếm đoạt tài sản bằng thủ đoạn thông báo trúng thưởng trên các trang mạng xã hội.
Hai đối tượng gồm Đinh Trí Hiếu và Trương Thị Tịnh Tâm đều trú tại huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam.
Đã bị công an huyện Như Xuân, tỉnh Thanh Hóa bắt giữ.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của các đối tượng, công an thu giữ 3 điện thoại di động, 2 thẻ ATM.
Một bộ máy vi tính và nhiều tài liệu khác. Do nợ nần nhiều nên các đối tượng đã vào các tài khoản của người sử dụng.
Thông báo họ trúng thưởng và yêu cầu bị hại chuyển tiền nộp thuế khấu trừ gia cảnh có trị giá 10.
Của tổng số tiền thưởng thì mới được nhận thưởng. Sau khi các bị hại chuyển tiền đặt cọc vào tài khoản.
Thì xóa hết dấu vết và chặn liên lạc với các bị hại. Bằng thủ đoạn này, từ đầu năm 2021 đến khi bị bắt.
Hai đối tượng đã gây ra hàng chục vụ lừa đảo trên toàn quốc với tổng số tiền trên 400 triệu đồng.
Công an huyện Như Xuân đang mở rộng điều tra và yêu cầu các bị hại của vụ án đến công an huyện Như Xuân.
Gặp điều tra viên Nguyễn Khánh Toàn, số điện thoại 0982 844 599 để được giải quyết.